Xin chào quý vị, chào mừng quý vị đến với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thời gian qua, người dân rất mong chờ bến xe mở cửa để có thể về quê.
Thế nhưng suốt 2 ngày qua, mặc dù máy bay, xe khách liên tỉnh đã khai thác thí điểm trở lại.
Nhưng do vắng khách, mỗi ngày có cả chục chuyến bay vẫn phải hủy.
Và có gần 50 chuyến xe khách liên tỉnh chạy từ 1 đến 6 xe nhưng lại không có khách nào.
Vụ vận tải Bộ Giao thông Vận tải thông tin đến ngày 14 tháng 10.
Có 36 cơ sở giao thông vận tải báo cáo về việc triển khai chạy xe khách liên tỉnh.
Tuy nhiên, đáng chú ý có 48 tuyến xe hoạt động với số lượng 1 sáu xe một ngày.
Nhưng không có khách nào đi xe.
Trong đó nhiều tuyến ở vùng không còn dịch như Điện Biên, Lào Cai, Lai Châu, Yên Bái.
Nhiều tuyến xe từ bến xe miền Đông, tp hcm đi các tỉnh cũng không có khách nào.
Các tuyến còn lại chở từ 1 đến 12 hành khách.
Từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 10, có 13 tỉnh thành triển khai hoạt động xe khách liên tỉnh.
Với 91 tuyến, 169 chuyến đăng ký hoạt động trên ngày.
Thực tế hoạt động 73 tuyến với 81 xe hoạt động trên ngày, chở 251 khách.
Trong đó tuyến có nhiều khách nhất là bến xe Yên Bái, Thái Nguyên với 7 xe chở 48 hành khách.
Tuyến nhiều khách thứ hai là bến xe miền Đông phía Nam với bến xe Buôn Ma Thuột.
Với chuyến chở 24 khách.
Có hai tuyến Tuyên Quang, Thái Nguyên và tuyến Quỳ Hợp, Nghệ An, Đà Nẵng chở được 20 khách.
Vụ vận tải cho biết hiện nay nhiều tỉnh đang vướng mắc trong việc giả soát về tiêm phòng cho lái xe.
Nhân viên phục vụ trên xe và hành khách theo quy định của quyết định số 4800 qdbit.
Để bố trí sắp xếp lái và bán vé cho hành khách.
Không chỉ xe khách hoạt động không có khách mà nhiều chuyến bay cũng phải hủy do không có khách.
Theo thống kê của Vụ Vận tải, ngày 14 tháng 10, các hãng hàng không đã khai thác 12 chuyến bay khứ hồi.
Với 1.843 khách giữa các địa phương.
Đáng chú ý, từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 10, sau 4 ngày khai thác trở lại các đường bay nội địa.
Vẫn xảy ra tình trạng mỗi ngày có đến chục chuyến bay phải hủy vì không có khách, nhu cầu khách ít.
Ví dụ như chuyến bay Đà Nẵng đi Cần Thơ, Đắk Lắc, từ tp hcm đi các tỉnh Cà Mau.
Rạch Giá, từ Thanh Hóa đi Lâm Đồng.
Tuy nhiên, nhiều chuyến bay khác rất đông khách, thậm chí cháy vé như chuyến bay thẳng Hà Nội.
Điện Biên hay như nhiều chuyến bay Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Và se 78 dự kiến hoạt động ngày 19 và 20 tháng 10, đến nay vẫn chưa bán được vé nào.
Quá vắng vẻ, không có khách nào, hàng nghìn xe vẫn đang phủ bạt nằm chờ tại các bến xe.
Trước thực trạng này, nhiều nhà xe đã có phương án đóng cửa, chờ đến khi nhu cầu người dân tăng cao mới trở lại.
Bên cạnh việc thiếu khách thì còn nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Nhiều tháng qua, hai bãi đất trống ở gần cầu Thuận Phước ở phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Và phường Thuận Phước, quận Hải Châu không còn chỗ trống.
Hàng nghìn xe khách từ 40 đến 45 chỗ trong tình trạng nằm chờ.
Theo quan sát, xe lâu ngày không hoạt động đã phủ đầy bụi bẩn.
Bãi xe ở phía tây cầu Thuận Phước có khoảng hơn 100 ô tô khách đậu, cả 5 tháng nay chưa hoạt động.
Nhân viên bảo vệ cho biết, nhiều xe đã có dấu hiệu hư hỏng, bây giờ phải tốn cả trăm triệu để sửa chữa.
2 ngày qua, bến xe Đà Nẵng trong tình cảnh điều hưu.
Các phòng vé mở bán nhưng chỉ vài khách đến mua nên xe không chạy vì lo ngại thua lỗ.
Đại diện nhà xe Vạn Lục Tùng cho biết do không có khách nên đơn vị chỉ cho ít nhân viên đến lau chùi bàn ghế, khởi động ô tô để lấy ngày.
Nhiều chủ doanh nghiệp lý giải chưa có khách vì nhu cầu đi lại của người lao động, sinh viên còn ít.
Các địa phương đã nới lỏng nhưng người dân vẫn lo ngại dịch bùng phát nên nhu cầu đi lại chưa cao.
Các trường đại học, cao đẳng cũng chưa học tập trung trở lại nên sinh viên cũng chưa đi lại.
Anh Dũng, tài xế xe khách chạy tuyến Thanh Hóa, Đà Nẵng cho biết.
Xăng tăng giá mà không có khách như thế này thì chạy chỉ có lỗ.
Nhà xe đợi thêm một thời gian nữa xem sao.
Nhân viên nhà xe Vũ Lộc nói và cho hay, trước thời điểm dịch bùng phát.
Mỗi ngày doanh nghiệp này có hơn chục xe xuất bến Đà Nẵng.
Từ lúc giãn cách xã hội đến nay, xe khách dừng hoạt động.
Đơn vị dùng xe tải để vận chuyển hàng hóa, vừa lo kinh tế vừa giữ mối bán hàng.
Ông Phạm Lợi, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải và Quản lý Bến xe Đà Nẵng cho biết.
Mặc dù bến xe đã có các nhà xe hoạt động tuyến liên tỉnh.
Nhưng 2 ngày qua vẫn chưa có xe nào xuất bến.
Lượng khách rất ít, chỉ những người có việc cần thiết lắm mới đi lại thời điểm này.
Hiện vẫn chưa có xe chạy nhưng bến vẫn phải chuẩn bị tất cả các điều kiện về phòng chống dịch.
Ông Lợi cho biết thêm.
Theo chủ các doanh nghiệp, ngoài lý do chưa có khách.
Thì quy định của Bộ Giao thông Vận tải cũng đang gây khó cho hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Cụ thể, bộ này quy định tài xế điều khiển xe khách phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đại diện các doanh nghiệp cho biết hiện độ phủ vaccine ở nước ta còn ít.
Nên nhiều người chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Bộ Giao thông Vận tải quy định hành khách phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong 72 giờ trước khi lên xe là quá khắt khe.
Không phải ai cũng đáp ứng được.
Ngoài khó khăn trên, các địa phương vẫn chưa thống nhất phương án thích ứng an toàn.
Linh hoạt trong lĩnh vực vận tải hành khách.
Ngoài những tuyến xe vắng khách trên, lại có những nơi người dân đã chờ đợi cả mấy tháng qua.
Chỉ chờ cái gật đầu của địa phương, nơi quê hương của mình nhưng có vẻ quá khó.
Bộ Giao thông Vận tải đã cho phép các địa phương mở lại những chuyến xe chở khách liên tỉnh.
Dù chỉ là thí điểm trong một tuần, nhưng đây được xem là quyết định phù hợp khi tình hình dịch đã được kiểm soát.
Số người tiêm vaccine tại các thành phố có dịch đã tăng đáng kể, đặc biệt là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cạnh đó, người dân có nhu cầu đi lại giữa các tỉnh là rất lớn bởi dịch Covid-19 kéo dài nhiều tháng qua.
Khiến không ít người bị kẹt lại ở nơi nào đó, chưa thể về được với người thân, gia đình.
Việc mở lại các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh mở ra cho người dân rất nhiều hy vọng.
Tuy nhiên, sau 2 ngày thực hiện thí điểm, chưa có nhiều địa phương đồng ý mở những tuyến xe kết nối này.
Có thể nói, tp hcm là địa phương đã mạnh dạn mở cửa để đáp ứng nhu cầu.
Cũng như tạo điều kiện cho người dân đi lại một cách thuận lợi.
Tuy vậy, việc thông thoáng của chính quyền tp hcm sẽ vô nghĩa khi nhiều tỉnh cứ lắc đầu.
Hoặc e rè hoặc là băn khoăn hoặc lựa chọn sự im lặng.
Việc các địa phương thực hiện chính sách nội bất xuất, ngoại bất nhập nhằm mục đích ngăn dịch covid mười chín xâm nhập.
Chỉ phù hợp khi dịch đang lan rộng hoặc thiếu các quy định hướng dẫn về phòng dịch.
Còn đối với việc mở các tuyến xe liên tỉnh, Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải đã có hướng dẫn.
Các quy định đã có đủ, chỉ chờ các địa phương mạnh dạn triển khai.
Hình ảnh nhiều người dân từ sáng sớm hăm hở tới các bến xe mua vé với mong muốn sớm về với gia đình.
Nhưng phải ngậm ngùi ra về vì nhiều tuyến xe khách liên tỉnh chưa mở.
Nói lên nhu cầu đi lại của người dân là cần thiết và chính đáng.
Người dân đã chờ đợi mấy tháng qua, chỉ chờ cái gật đầu của địa phương, nơi quê hương của mình nhưng có vẻ quá khó.
Chính vì vậy, tại cuộc họp mới đây, Thủ tướng một lần nữa nhấn mạnh.
Việc lưu thông và giao thông vận tải phải thực hiện thống nhất trên toàn quốc, không cắt cứ, không chia cắt.
Cho nên việc các tỉnh im lặng và e rè, ngập ngừng từ chối mở lại vận tải hành khách liên tỉnh.
Là chưa đáp ứng được yêu cầu theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Phải chăng vì chính phủ đã trao trọng trách khôi phục kinh tế, bảo vệ thành quả.
Chống dịch cho từng địa phương mà lãnh đạo một số địa phương vẫn đóng cửa với lý do để bảo vệ thành quả chống dịch.
Điều này khiến người dân đặt câu hỏi, vậy các địa phương đã mạnh dạn mở cửa không ái ngại dịch bệnh sao?
Chắc chắn có, nhưng đây chính là lúc thử thách bản lĩnh của những người đứng đầu chính quyền địa phương.
Người dân cần được đáp ứng nhu cầu chính đáng để ổn định cuộc sống, ổn định hoạt động sản xuất.
Đã đến lúc các địa phương phải chuyển động thật sự để tất cả có tiếng nói chung, đồng thuận và đồng bộ.
Đã đến lúc các địa phương phải quyết đoán để làm sao vừa làm đúng theo chỉ đạo của chính phủ.
Vừa làm đúng theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải và đúng với tình hình thực tế của từng địa phương.
Đảm bảo thích ứng an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, việc bắt buộc xét nghiệm hay yêu cầu tiêm đủ 2 mũi vaccine khi qua lại giữa các tỉnh thành khá bất tiện và tốn kém.
Thế nhưng, đó là cách duy nhất để có thể ngăn chặn được dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Mọi người hãy cố gắng tuân thủ đầy đủ để có thể về quê an toàn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.